Việc hỗ trợ chuyển đổi cây trồng hàng năm kém hiệu quả sang cây lâu năm đang được tỉnh Phú Yên triển khai mạnh mẽ.
Chính quyền và doanh nghiệp hưởng ứng tham gia.
Nhờ đó mà người dân có thêm cơ hội mạnh dạn chuyển đổi cây trồng, từ đó mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Công ty điện lực Phú Yên đã đầu tư hơn 1,7 tỷ đồng kéo lưới điện về nông trường Sơn Thành, xã Sơn Thành Tây, huyện Tây Hòa.
Để phục vụ cho 30 hộ dân có nhu cầu chuyển đổi cây trồng hàng năm trên đất khô cằn thiếu nước tưới sang cây lâu năm.
Dự án gồm một trạm biến áp 100 kV, đường dây trung áp dài 625 m và 2.500 m đường dây hạ thế vào tận khu vực sản xuất.
Trước sự vui mừng, phấn khởi của người dân.
Dân mình có điện thì nó sẽ được một cái khoản dư, một khoản thu nhập ra, nó nhẹ nhàng hơn cái tiền dầu, tiền máy.
Giờ thì mình có một cái điều kiện nó tốt hơn những cái máy nổ.
Thực hiện chủ trương chuyển đổi cơ cấu cây trồng của tỉnh Phú Yên.
Nâng giá trị sản phẩm đến năm hai nghìn.
Năm 2020, trên đơn vị diện tích đất trồng trọt đạt 110 triệu đồng trên một hectare một năm.
Tăng 1,5 lần so với năm 2015.
Năm 2017, nông trường Sơn Thành đã quy hoạch trồng cây quýt đường trên diện tích 100 hectare.
Tuy nhiên do không có đường dây điện đi qua, người dân phải chạy máy nổ bơm tưới.
Chi phí lớn nên chỉ có 8 hộ tham gia canh tác, bỏ hoang hàng chục hectare đất.
Trước đây cái vùng đất sản xuất của đơn vị đội 7 thì gặp rất nhiều khó khăn.
Trong vấn đề là việc phục vụ sản xuất là điện tưới.
Cho nên được sự hỗ trợ của Điện lực Phú Yên tạo điều kiện cho công ty cổ phần Vina Cà phê Sinh Thành.
Và đầu tư cái đường lưới điện ra đây để cho bà con ta phục vụ sản xuất.
Đó là cái điều mà công ty rất đáng mừng, là tạo cái thuận lợi để bà con phát triển mở rộng thêm.
Mô hình của từ nay đến năm 2020 thì dự án phát triển của cái vùng đơn vị 7.
Tôi sẽ mở rộng thêm, khả năng cũng phải nằm cỡ 50 đến 60 hecta.
Công ty điện lực Phú Yên là một trong những đơn vị đầu tiên cùng với chính quyền địa phương.
Thúc đẩy chương trình điện khí hóa nông thôn trong những năm gần đây.
Giúp nông dân nâng cao giá trị sản xuất trên cùng một đơn vị diện tích trong điều kiện biến đổi khí hậu.
Đây là việc làm thiết thực, ý nghĩa lớn, góp phần cùng với tỉnh Phú Yên tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Tạo việc làm ổn định, nâng cao thu nhập cho người nông dân đến năm 2020.
Lên khoảng 45 triệu đồng một người một năm, tăng 1,8 lần so với năm 2015.